Rất là cầu toàn và trong vai trò là diễn viên cũng như là trong vai trò là một người đạo diễn sân khấu thì anh ấy luôn luôn có cái sự đầu tư và tìm một cái cách thể hiện rất là riêng cho các cái nhân vật cũng như là các cái tác phẩm của mình.
Sau những vở diễn sống động, thú vị, hấp dẫn là sự hy sinh, khổ luyện của anh và đồng nghiệp cho những tiết mục rối nghệ thuật.
Anh và đồng nghiệp phải đứng nhiều giờ dưới nước để điều khiển những con dối một cách linh hoạt.
Ngoài ra, Chí Kiên còn đảm đương thêm việc thoại lời cho những con rối.
Anh nói không cần kịch bản, không cần sổ sách hay bất cứ phương tiện nào mà lời thoại của anh rất ăn nhập với từng con rối.
Chỉ có thể là yêu nghề, đam mê với nghề mới có thể hết mình vì công việc đến vậy.
Trong từng tiết mục, anh cũng chú ý quan sát các diễn viên trong đoàn, đồng thời quan sát những con rối có lỗi gì không để kịp thời khắc phục.
Đem đến một buổi trình diễn hiệu quả nhất.
Mỗi người, mỗi nghề và mỗi nghề là có một cái vất vả riêng.
Ví dụ như nghề múa rối nước này thì thật sự là với mùa đông như bây giờ thì thời tiết ở ngoài trời 8 đến 10 độ hoặc là 11, 12 độ nó rất là lạnh.
Và cái nước ở dưới bể thì nó là nước âm.
Chứ không phải là lúc nào nhà hát chúng tôi cũng thay được, bởi vì nhà hát chúng tôi biểu diễn 365 ngày đỏ đèn.
Đâm ra để mà có cái thời gian mà để mà thay nước.
Thì nó cũng phải là một thời gian khá dài.
Chính vì yêu nghề mà bọn tôi không quản ngại những cái ví dụ như là mưa gió rét.
Mặc dù là rất là rét nhưng mà vẫn phải đảm bảo chất lượng làm sao cho cái chương trình nó thật thành công tốt đẹp để không phụ lòng khán giả.
Tôi với anh Kiên là gần như là lúc nào cũng cùng đoàn.
Ở đoàn 1 thì anh Kiên cũng ở đoàn 1, mà hiện giờ tôi đang ở đoàn 2 thì anh Kiên cũng là lãnh đạo, phó trưởng đoàn diễn viên 2 của tôi.
Thì con người của anh Kiên thì thực ra là một người rất là thẳng tính, bộc trực và rất là nóng tính.

Cũng rất là hết mình giúp đỡ, có gì mà ví dụ như những thế hệ trẻ như tôi mà không chưa nắm được hoặc chưa hiểu được thì anh ấy cũng sẽ rất là hướng dẫn tận tình và giúp đỡ.
Cũng như các loại hình nghệ thuật sân khấu truyền thống, múa rối nước đang đứng trước những đòi hỏi cách tân, cải tiến cả về nội dung và hình thức nhằm thu hút công chúng.
Chính bởi vậy, việc tập hợp toàn bộ diễn viên, nhân viên của nhà hát múa rối vào mỗi buổi sáng thứ hai hàng tuần là một việc làm thiết thực.
Mỗi người làm một chuyên môn nhất định nhưng đều phải có những ý kiến đóng góp cụ thể để phát huy sự sáng tạo.
Anh Lê Trí Kiên là một trong những hạt giống dày dặn kinh nghiệm trong việc triển khai những ý tưởng hữu ích cho nhà hát múa rối Thăng Long.
Đối với công việc của nhà hát thì nghệ sĩ ưu tú Lê Chí Kiên cũng đã tham gia đóng nhiều vai vở ở trong các chương trình mà nhà hát thực hiện trong nhiều năm.
Lê Chí Kiên còn là cái người mà cũng rất đam mê cái nghề đạo diễn, và những cái tác phẩm của anh ấy và những cái vở mà anh tham gia đạo diễn thì cũng đã đóng góp vào trong cái sự phát triển chung của nhà hát Múa rối Thăng Long cùng với các đạo diễn khác ở trong nhà hát.
Hiện nay anh cũng giữ một cái công việc và nhiệm vụ của nhà hát, đó là anh là phó trưởng đoàn một đoàn diễn viên hai của nhà hát.
Ngoài cái công tác lãnh đạo ra thì Lê Chí Kiên cũng rất là say mê khám phá.
Sáng tạo về nghệ thuật mới, chẳng hạn như là những cái kỳ liên hoan thử nghiệm thì bao giờ là Lê Chí Kiên cũng là người đầu tiên tiên phong để đi làm những công việc đó.
Từ xuất phát điểm diễn viên kịch rồi rẽ sang múa rối, song Chí Kiên vẫn tự hào mình luôn gắn bó với nghiệp diễn, cả sân khấu lẫn điện ảnh.
Ở lĩnh vực điện ảnh, anh bắt đầu những vai phụ trong phim Cảnh sát hình sự, Nước mắt người cha và được công chúng biết đến nhiều hơn cả.
Đó chính là phim Mùi cỏ cháy trong vai đại đội trưởng Phong.
Đây là một nhân vật phụ trong phim.
Nhân vật đại đội trưởng Phong là một chân dung rất dễ cũ và trở nên công thức trong điện ảnh Việt Nam.
Thế nhưng với những tình huống đã được thiết kế rất tinh tế bởi tác giả kịch bản và đạo diễn.
Thì diễn viên đóng vai công thức ấy đã khiến người xem phải bật cười, phải bị ám ảnh, phải rơi nước mắt.
Điều mà đại đội trưởng Phong của Lê Chí Kiên đã tạo nên.
Một số phận với đủ những hỉ nộ ái ố. Mình tâm đắc nhất thì là cái vai anh đại đội trưởng trong cái phim Mùi Cỏ Cháy.
Tại sao là khi mình xuất phát điểm, khi làm những cái vai đầu tiên ở truyền hình thì mình làm những cái vai phản diện. Thế nhưng mà đến lúc mà được giải.
Thì người ta lại cho mình là cái vai chính diện chứ không phải phản diện. Mà bản thân mình thì mình đến giờ phút này mình không lý giải nổi tại sao mình lại làm được cái điều đấy. Những cái nhân vật đấy tôi làm.
Có thể nói Lê Trí Kiên là một người sống vì niềm đam mê sân khấu.
Anh không chỉ là diễn viên kịch, diễn viên múa rối, diễn viên điện ảnh.
Mà còn là một đạo diễn tài năng trên sân khấu thử nghiệm.
Anh kết hợp với nghệ sĩ nhân dân Anh Tú thực hiện vở rối thử nghiệm mang tên.
Trấn Cổ Loa Thành trong Liên hoan sân khấu thử nghiệm lần thứ hai năm hai nghìn.
Và có những thành công nhất định.
Từ đó Chí Kiên luôn mong muốn làm điều gì đó đáng nhớ cho nghề.
Anh luôn đau đáu làm sao thoát ra khỏi lối mòn.
Vì nếu cứ theo nếp cũ thì nghệ thuật truyền thống sẽ ít dần khán giả.
Và ít ai biết, Chí Kiên đã ấp.
Ủ dựng hồn Trương Ba ra hàng thịt trong 9 năm từ lúc bắt đầu học đạo diễn.
Chính vì những con rối không biểu cảm được thì mình phải biên tập lại cái kịch bản đấy.
Từ 95 trang xuống còn 23 trang thôi nhưng vẫn phải giữ hồn cốt, vẫn phải giữ tư tưởng được cho cái vở đấy.
Là lại nói đến cái việc đưa kịch vào.
Làm sao giữa người và rối có một cái ăn xăm, có một cái hài hòa để khán giả xem.
Lúc mà con rối diễn không phân biệt đây là con rối, lúc người diễn không phân biệt đây là người.
Tức là người ta như xem, tức là phải tạo được cái tính hấp dẫn.
Khi mà bắt tay vào công việc ấy, thì chú Kiên cũng đã chỉ bảo cho mình rất là nhiều.
Và bên cạnh chú Kiên thì còn có các cô chú, các anh chị trong ekip là những người lớn tuổi hơn.
Họ có nhiều kinh nghiệm hơn thì họ cũng sẽ có những cái góp ý cho mình.
Và mình dần hoàn thiện cái vai diễn đấy từng ngày.
Và kết quả là mình đã đạt được huy chương vàng cá nhân vai vợ hàng thịt.
Có thể nói Lê Trí Kiên là một nghệ sĩ đa tài.
Dù ở lĩnh vực nào, anh cũng giành được những thành quả nhất định.
Trên sân khấu múa rối, anh được tặng huy chương vàng, huy chương bạc.
Còn trên sân khấu thử nghiệm lần thứ hai năm hai nghìn.
Anh đoạt giải nam diễn viên xuất sắc với vai nhà sư trong vở Đến bờ bên kia.
Và với vai trò đạo diễn, anh giành được giải tiết mục xuất sắc.
Trong liên hoan sân khấu thử nghiệm lần thứ ba năm hai nghìn.
Với những đóng góp tích cực của mình, anh đã được Chủ tịch nước tặng danh hiệu Nghệ sĩ ưu tú năm 2015. Sau ánh đèn sân khấu, anh thường dành thời gian ở nhà và mời các bạn đến chơi, vừa là để hàn huyên tâm sự.